Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội khai mạc phiên họp thứ 22, xem xét cho ý kiến về nhiều nội dung quan trọng trong thời gian dự kiến từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 4.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023, phương án phân công cơ quan chủ trì soạn thảo và chủ trì thẩm tra.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội năm 2024, xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 3 năm 2023.
Xem xét báo cáo kết quả giám sát chuyên đề của đoàn giám sát của Quốc hội về việc.
Huy động, quản lý và sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch covid 19.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Cho ý kiến về việc cho phép sử dụng phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ để phát hiện vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy sản.
Ngay sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tập trung cho ý kiến về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 5 và tổng kết kỳ họp bất thường lần thứ tư Quốc hội khóa 15.
Trong hai ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thăm Ấn Độ.
Theo lời mời của Cố vấn An ninh Quốc gia Ajit Kumar Doval tại thủ đô New Delhi.
Vào sáng ngày hôm nay, hai bên đã tổ chức các cuộc gặp song phương về hợp tác an ninh.
Tại các cuộc họp, hai bên nhấn mạnh cam kết về việc thúc đẩy quan hệ.
Đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ ngày càng sâu sắc.
Đặc biệt là trong các vấn đề chiến lược như an ninh quốc phòng.
Qua đó góp phần duy trì hòa bình, thịnh vượng và ổn định của hai nước, khu vực và trên thế giới.
Hai bên cũng nhấn mạnh về kết quả của đối thoại an ninh Việt Nam Ấn Độ lần thứ hai.
Được tổ chức hồi tháng 9 năm 2022 ở New Delhi và thống nhất sẽ làm sâu sắc hơn nữa.
Những phương án hợp tác cũng như các chương trình nâng cao năng lực đào tạo.
Và xây dựng đội ngũ cán bộ của Bộ Công an Việt Nam.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 UNCLOS.
Hai bên tái khẳng định việc thúc đẩy hòa bình, ổn định, an toàn an ninh hàng hải.
Tự do hàng hải và hàng không ở khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Chia sẻ những khác biệt, giải quyết các tranh chấp một cách hòa bình.
Tôn trọng luật pháp quốc tế, không được đe dọa và sử dụng vũ lực.
Không được đơn phương thay đổi hiện trạng.
Hai bên cũng đã chia sẻ quan điểm liên quan đến tình hình thế giới và khu vực.
Ngoài cuộc họp song phương với Cố vấn an ninh quốc gia Ấn Độ Ajit Kumar Doval.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã chào xã giao Phó Tổng thống Ấn Độ Sri Jagdeep Dhankhar.
Và có cuộc tiếp xúc với Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Ấn Độ Nityanand Rai.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu đã tới dâng hoa.
Tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh tại thủ đô New Delhi.
Tượng Bác Hồ được dựng tại công viên rộng hơn
700 m hai nằm trong khu ngoại giao đoàn tại điểm giao giữa đường Kautilya và đường Niti.
Địa điểm này được đánh giá có vị trí đẹp, được ví như trái tim của thủ đô New Delhi.
Bức tượng bằng đồng do nghệ sĩ Ram Sutar của Ấn Độ thiết kế.
Thực hiện và hoàn thiện trên cơ sở các góp ý của Hội đồng thẩm định nghệ thuật hồi tháng 7 vừa qua.
Các chuyên gia cũng chia sẻ quan điểm yếu tố bản địa được kết hợp hài hòa trong thiết kế.
Tạo ra một công trình nghệ thuật đẹp, sinh động nhưng vẫn mang lại cảm giác gần gũi, giản dị.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã đến thăm và nói chuyện.
Với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Ấn Độ.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích, kết quả đạt được.
Của cán bộ nhân viên sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Ấn Độ thời gian qua.
Trân trọng cảm ơn sự phối hợp có hiệu quả của Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ với Bộ Công an.
Trong một số vụ việc thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm điểm qua một số tình hình an ninh trật tự trong nước về công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, đặc biệt là các vụ án kinh tế, tham nhũng trọng điểm.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn cán bộ nhân viên Sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ tiếp tục khắc phục khó khăn.
Đoàn kết vượt qua mọi thách thức, góp phần hiệu quả đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Ấn Độ đi vào chiều sâu vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, hợp tác.
Và phát triển khu vực và trên thế giới.
Trong sáng nay, Ủy ban Quốc phòng và An ninh tổ chức phiên họp thường trực Ủy ban mở rộng.
Nhằm thẩm tra đề nghị xây dựng và thẩm tra sơ bộ nội dung dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Chủ trì phiên họp. Dự phiên thẩm tra có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Lê Đình Thọ, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Đại diện các bộ ngành chức năng, đại diện các ủy ban của Quốc hội.
Theo tờ trình của Chính phủ, việc xây dựng và ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ là.
Đòi hỏi tất yếu, khách quan, cấp bách của thực tiễn, phù hợp với quy luật phát triển.
Với xu hướng xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật của Việt Nam.
Việc xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ nhằm bổ sung những thiếu hụt về chính sách.
An toàn giao thông, bổ sung những thiếu hụt về chính sách đầu tư, xây dựng, phát triển kết cấu.
Hạ tầng giao thông đường bộ, bổ sung những thiếu hụt về chính sách vận tải đường bộ.
Đồng thời khắc phục những hạn chế bất cập về kết cấu và về phân công trách nhiệm quản lý nhà nước.
Trong Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh nhất trí với sự cần thiết ban hành luật để quy định đầy đủ.
Chuyên sâu về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Hồ sơ đề nghị xây dựng luật đủ điều kiện báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội và trình Quốc hội xem xét.
Quy định bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh.
Qua thảo luận, các ý kiến bày tỏ đồng tình với việc tách luật giao thông đường bộ thành hai dự án luật.
Trình Quốc hội cho ý kiến bởi tai nạn giao thông đang là vấn đề lớn của xã hội.
Trong khi luật giao thông đường bộ năm 2008 không bắt kịp xu thế phát triển.
Tai nạn giao thông một năm như thế có những đỉnh cao là nó lên đến gần 14.000 người.
Vấn đề tác động xã hội cực kỳ lớn.
Đấy là chưa tính người bị thương, mà người bị thương nó thường thường nó lại là mất sức lao động.
Thì đến bây giờ cái ngưỡng cửa của cái phát triển thì về hệ thống luật là càng chi tiết.
Càng cụ thể, càng rõ ràng rành mạch bao nhiêu thì thực hiện nó dễ bấy nhiêu và nó rõ trách nhiệm.
Mà tôi nghĩ đối với luật giao thông đường bộ nó cũng nên tách rời ra anh ạ, để làm rõ trách nhiệm.
Thì dưới góc độ của y tế thì chúng tôi cũng rất là mong muốn cái luật này được sớm trình.
Và sớm ban hành, và có thể nói đây là một cái nỗ lực rất là lớn của Bộ Công an.
Và rất nhiều cái quy định tiến bộ hơn so với cái hệ thống pháp luật về an toàn giao thông hiện hành.
Cũng như là rất là sát với cái xu thế của các cái công ước về an toàn giao thông quốc tế.
Và khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Các ý kiến góp ý cũng đề nghị hồ sơ dự án luật cần có đánh giá kỹ hơn về kinh nghiệm quốc tế.
Tách bạch một số nội dung, chính sách trong dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và luật đường bộ để không chồng chéo.
Phát biểu giải trình tiếp thu ý kiến của đại biểu, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho biết.
Bộ Công an đã chỉ đạo ban soạn thảo hai dự án luật thống nhất những nội dung còn giao thoa.
Bổ sung các quy định về chuyển đổi số để phục vụ chuyển đổi số của chính phủ.
Đa số ý kiến đều đồng tình cần thiết ban hành hai dự án luật.
Với tính cấp bách hiện nay đang xảy ra rất nhiều bất cập trong thực tiễn.
Nên nếu luật được ban hành sớm ngày nào thì khắc phục được ngày đó.
Với tinh thần cao nhất là bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản cho nhân dân.
Phát biểu kết luận phiên họp, Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới.
Đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục tiếp thu các ý kiến đại biểu nêu, khẳng định công tác đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông hiện nay đang rất cấp bách, xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông cũng rất cấp bách.
Các đại biểu và Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh cơ bản thống nhất với 6 chính sách dự thảo luật nêu.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Văn phòng Bộ Công an tổ chức vòng thi trung khảo.
Hội thi bí thư.
Bộ giỏi năm 2023.
Hội thi là dịp để các đồng chí bí thư chi bộ, cấp ủy viên có điều kiện trau dồi kiến thức, kinh nghiệm.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, kỹ năng nghiệp vụ công tác Đảng, đồng thời là dịp để cán bộ đảng viên.
Đoàn viên, hội viên trong văn phòng bộ hiểu rõ, nhận thức sâu sắc hơn về Đảng và công tác xây dựng Đảng.
Để rèn luyện phấn đấu vươn lên.
Qua công tác triển khai, hội thi đã tạo nên một không khí thi đua mới trong các chi bộ.
Là hình thức bồi dưỡng có hiệu quả về kiến thức, năng lực, kinh nghiệm công tác cho đội ngũ cấp ủy viên và bí thư chi bộ.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao 1 giải A, 2 giải B, 3 giải C cho các thí sinh có điểm số cao nhất.
Ban tổ chức cũng trao giải cho phần thi thuyết trình hay nhất và phần thi trả lời vấn đáp ấn tượng nhất.
Thưa quý vị và các bạn.
Thành tựu của công tác xây dựng chỉnh đốn.
Đảng và hiệu quả của công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng, Nhà nước ta.
Trong thời gian vừa qua đã góp phần củng cố vững chắc niềm tin của các tầng lớp nhân dân.
Nhưng đây cũng luôn là một trong những trọng tâm chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Nhằm mục tiêu xuyên tạc, phá hoại sự nghiệp cách mạng của chúng ta.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay, biên tập viên Nam Hà sẽ có phần trình bày cụ thể ngay sau đây. Mời quý vị cùng theo dõi. Kính chào quý vị khán giả. Phòng chống tham nhũng tiêu cực.

mời quý vị cùng theo dõi
kính chào quý vị khán giả
Trái thông qua các loại hình truyền thông, nhất là mạng xã hội, nhằm cố tình xuyên tạc, lật ngược bản chất, đánh tráo khái niệm. Cứ có vụ việc nào.
Mới được phát giác, chúng lại bổn cũ soạn lại, lấy cớ để rêu rao, hòng chống phá chúng ta.
Tiêu cực liên quan đến các chuyến bay giải cứu.
Bản kết luận điều tra vừa được Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an ban hành.
Ngay lập tức trở thành đề tài nóng trên nhiều trang thông tin phản động.
Đăng tải với tần suất liên tục, cố tình trẻ nhỏ thông tin.
Đưa ra những phỏng đoán mập mờ, lẫn lộn.
Vờ buông kết luận mang tính suy diễn.
Vô căn cứ để hướng lái dư luận.
Trên thực tế, chuyến bay giải cứu trước đó là Việt Á.
Hay những đại án tham nhũng liên quan tới các tập đoàn kinh tế lớn.
Đảng, nhà nước ta đã cương quyết làm đến cùng.
Chỉ rõ tính chất, quy mô sai phạm với những bằng chứng tâm phục khẩu phục.
Ngay cả những hành vi rất khó chứng minh là đưa và nhận hối lộ.
Cũng được đấu tranh làm rõ.
Chúng ta có những công bố có thể nói là rất là công khai.
Liên quan đến từng cá nhân đã nhận bao nhiêu tiền, nhận hối lộ bao nhiêu tiền.
Họ nhận trong hoàn cảnh nào, nhận như thế nào.
Cho thấy cái sự nỗ lực của các lực lượng chức năng.
Trong việc là làm đến cùng, hết sức khách quan và công tâm.
Lâu nay, cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Được Đảng ta tiến hành thường xuyên với quyết tâm làm trong sạch Đảng.
Nhưng ở chiều ngược lại, đây cũng là mảnh đất màu mỡ.
Để các thế lực thù địch phản động vin vào, tung ra những luận điệu.
Có điều, chúng chỉ bấu víu vào những vụ việc mới.
Ở trong nước để lưu loa đặt điều.
Trong khi các luận điệu thì vẫn chỉ lặp đi lặp lại.
Những điều cũ rích đến mức nhàm chán.
Và người dân đa phần đều không còn mấy quan tâm.
Hay bị chi phối bởi những giọng điệu lươn lẹo, tráo trở này.
Lấy hiện tượng để quy chụp, làm sai lệch bản chất.
Bằng cách ám chỉ những người tham ô tham nhũng.
Đều là cán bộ đảng viên và hành vi tham nhũng.
Ngày càng nhiều hơn.
Dẫn chứng bằng những vụ việc gần đây.
Khi chúng ta mạnh tay xử lý tham nhũng tiêu cực.
Chúng nhai đi nhai lại rằng phòng chống tham nhũng.
Ở Việt Nam là thanh trừng, đấu đá nội bộ.
Phe cánh sân sau.
Đấu tranh bè cánh là chỉ có ở các nước phương Tây thôi.
Họ đa đảng, nhiều cánh khác nhau.
Còn ở Việt Nam chúng ta đấy là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Lãnh đạo thống nhất từ trung ương đến cơ sở.
Nên không có chuyện đấu tranh bè cánh.
Và cái việc mà phòng chống tham nhũng.
Là cái việc hàng ngày của Đảng.
Đây là một nội dung quan trọng.
Của công tác xây dựng Đảng. Mục đích là làm trong sạch Đảng, làm cho Đảng trong sạch và vững mạnh. Là vì sao? Là bởi vì Đảng ta là lãnh đạo toàn xã hội, mà nếu không trong sạch và vững mạnh thì làm sao mà lãnh đạo được? Tư tưởng chỉ đạo ở đây là xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa. Thượng tôn pháp luật thì không có trừ một ai cả, bất kỳ ai vi phạm pháp luật đều phải xử lý. Câu chuyện tham nhũng.
Nhìn rộng ra thế giới.
Ngay cạnh chúng ta.
Những quốc gia như Malaysia, Indonesia, Philippines hay Hàn Quốc.
Tội phạm tham nhũng cũng bị xử lý rất mạnh tay.
Ở các nước đấy xử lý tham nhũng đều là liên quan đến xử lý.
Những người chức vụ rất là cao, thậm chí là cựu tổng thống.
Thế thì tại sao họ không cho rằng?
Đấy là cái cuộc đấu đá quyền lực ở cái đất nước họ.
Thế thì tôi khẳng định lại.
Rằng đấy chỉ là những cái luận điệu rất là xưa cũ, rất là nhàm chán.
Cái việc gì đúng của Đảng Cộng sản.
Thì nó cũng xuyên tạc.
Cái việc gì sai của Đảng Cộng sản á.
Thì nó là khoét sâu để nó kích động.
Để nó biểu tình, để nó lật đổ.
Cho nên cái việc chống tham nhũng.
Chúng ta không có ngại gì cả.
Và phải quyết tâm hơn nữa.
Nói xấu mình có nghĩa là mình đang làm rất tốt.
Và đương nhiên thì trên thế giới này.
Nước nào chả có tham nhũng, chả có tiêu cực.
Thế thì cái việc đấu tranh chống tham nhũng.
Là bản thân của mỗi nước.
Thế cái cách làm của chúng ta.
Nó đặc biệt.
Và tôi cho rằng.
Cách làm của chúng ta đang có hiệu quả.
Những năm vừa qua.
Việt Nam không ngừng hoàn thiện thể chế.
Để phòng ngừa, ngăn chặn và đẩy lùi tham nhũng.
Một cách hiệu quả.
Vì vậy chỉ sau 10 năm.
Chỉ số cảm nhận tham nhũng.
CPI toàn cầu của Việt Nam.
Đã tăng tới 46 bậc.
Từ vị trí số 123 trên 176 quốc gia.
vào năm hai nghìn mười hai
Đã tăng lên vị trí 77 trên 180 quốc gia.
Vào năm 2022.
Đầu năm 2023.
Báo cáo chỉ số cảm nhận tham nhũng năm 2022.
Của Tổ chức Minh bạch Quốc tế công bố.
Việt Nam là một trong 6 quốc gia khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Có tiến bộ nổi trội.
Tăng 3 điểm và lên 10 bậc trong bảng xếp hạng.
Nhờ nỗ lực chống tham nhũng.
Việt Nam được đánh giá là một trong năm quốc gia.
Cải thiện chỉ số CPI nhiều nhất trong 5 năm liên tục.
Ghi nhận của quốc tế đã là sự thừa nhận cho thành công.
Cuộc chiến chống tham nhũng tại Việt Nam, phủ nhận hoàn toàn những luận điệu xuyên tạc vô căn cứ. Chúng ta đang đứng trên 103 quốc gia, trong đó có đến 95% là các cái thể chế mà tư sản, thể chế đa đảng. Thì vậy tại sao có phải là sinh ra từ thể chế một đảng không? Hoàn toàn không phải, mà tham nhũng sinh ra từ cái nhận thức bản thân của mỗi cán bộ đảng viên trong quá trình quản lý xã hội. Nó.
Còn có những sơ hở thiếu sót nên là cán bộ đảng viên hoặc là.
Những công chức của nhà nước vẫn có thể lợi dụng để mà thực hiện các hành vi tham nhũng.
Giới quan sát quốc tế họ cũng phải thừa nhận rằng.
Việt Nam làm rất quyết liệt.
Thể hiện một cái hướng đi đúng trong việc làm trong sạch.
Bộ máy cơ quan công quyền.
Bởi vì như chúng ta đều có thể dễ dàng đồng thuận với nhau.
Nếu tham nhũng mà không được ngăn chặn, đẩy lui.
Thì rõ ràng là họ sẽ thẩm thấu.
Họ sẽ làm thất thoát hết các nguồn lực công.
Và từ đó các mục tiêu chính sách không đạt được.
Cứ được lớn nhất là được ở lòng dân.
Dân người ta họ rất đồng tình và họ rất ủng hộ.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng của Đồng chí Tổng Bí thư.
Một hệ thống chính quyền liêm chính.
Một cơ chế phòng ngừa chặt chẽ.
Để không thể tham nhũng.
Cơ chế răn đe, trừng trị nghiêm khắc.
Để không dám tham nhũng.
Và cơ chế bảo đảm để không muốn, không cần tham nhũng.
Đặc biệt là có cơ chế để bảo vệ.
Khuyến khích được những cán bộ năng động.
Sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Vì lợi ích chung.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây.
Cảm ơn quý vị khán giả đã.
quan tâm theo dõi
Quan tâm theo dõi.